Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Võ Thanh Toàn, Trần Trung Tây và Nguyễn Quốc Dương.
Cùng chú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào sáng ngày 16 tháng 12, ba đối tượng trên đi xe máy từ Cần Thơ xuống huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để đòi nợ 100 triệu đồng.
Khi gặp con nợ đang đi trên đường, cả nhóm đã chặn xe lại.
Sau khi hỏi về số tiền nợ, Toàn đã dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của người đàn ông này.
Hai đối tượng còn lại trói tay con nợ.
Toàn đã lấy hai điện thoại di động, hơn 7 triệu đồng của nạn nhân và buộc nạn nhân phải viết giấy nợ 100 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng chở nạn nhân đến một nhà nghỉ ở thành phố Vị Thanh để tiếp tục bắt con nợ viết giấy cam kết trả nợ.
Rồi trả lại hai điện thoại di động cùng 500.000 đồng, sau đó cho về.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp số tiền đã lấy của nạn nhân.